Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm qua ngày 10 tháng 9, áp thấp nhiệt đới đã vượt qua khu vực phía nam đảo Đài Loan và đi vào vùng biển Đông Bắc Biển Đông.
Sáng nay ngày 11 tháng 9, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 5 có tên quốc tế là Barijat.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 115,8 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam khoảng 440 km.
Về phía đông đông bắc, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 110 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9.
Giật cấp 11, biển động mạnh.
Đến 7 giờ ngày 14 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông trên bờ biển các tỉnh từ Quảng Nam đến Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 3.
Ngoài ra, cơn bão mạnh Mangkhut trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương đang tiếp tục mạnh lên.
Có thể đạt cấp siêu bão và di chuyển hướng về khu vực Bắc Biển Đông trong khoảng 4 ngày tới.